tại hiện trường lực lượng công an đã thu giữ tổng số tiền gần năm mươi triệu đồng
hai điện thoại di động cùng với nhiều tăng vật mà các đối tượng dùng để tổ chức đánh bạc
đối tượng hà cung đạt ba mươi bốn tuổi trú tại xã hòa thắng tp buôn ma thuật

Xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ sau 10 tháng trốn truy nã đến thành phố Hồ Chí Minh về hành vi đánh bạc.
Ngày 11 tháng 2 năm 2019, Đạt cùng với 14 người khác.
Đến tại miếu Lạc Nghiệp ở thôn 4 xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày thì bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Ập vào bắt quả tang. Lúc này Đạt đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Lực lượng công an đã thu giữ trên 32 triệu đồng, nhiều xe máy, điện thoại di động.
Và các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bốn người tham gia đánh bạc cùng với Đạt.
Tuy nhiên, đối tượng này đã bỏ trốn vào tp Hcm.
Và bị công an thành phố Buôn Ma Thuột ra quyết định truy nã.
nguồn nước là cả lạc lây sôi tôi phải không chịu
những chất thải độc hại thì được đóng vào những ni lông nhỏ như thế này và cho vào những ni lông lớn hơn nữa và trôn xuống dưới những hố như chúng ta đã thấy

Sau khi sự việc được phát hiện, các hộ gia đình tại đây đã báo lên chính quyền địa phương.
Tuy nhiên, sau hơn 5 tháng cho đến thời điểm hiện tại vẫn chưa có một thông tin chính thức trả lời về việc đây là chất thải gì, độ nguy hiểm như thế nào và trách nhiệm của chính quyền địa phương đến đâu khi sự việc xảy ra.
Cho đến ngày 13 tháng 11, khi các cơ quan báo chí vào cuộc thì chính quyền xã mới cho cắm những biển báo như thế này để cảnh báo tới người dân.
chúng tôi cử lực lượng
Lực lượng đến kiểm tra, một là kiểm tra ngăn chặn, hai là tuyên truyền trực tiếp.
Thế còn thời gian mà có đồng chí là trong thời gian vừa rồi bắt đầu cái thời gian này là cái dịp cuối năm anh em có nhiệm vụ nhiều.
Nên cái việc mà anh em trực tiếp đến là không chuẩn bị là phải rút cái quân, cái lực lượng mà đi thường xuyên đấy.
Báo cáo chí vậy là chúng tôi phải bắt đầu mới làm biển.
Để giải quyết vấn đề này thì cũng còn ngoài cái khả năng của địa phương chúng tôi.
Nên là chúng tôi phải báo cáo đề xuất xin ý kiến của cấp trên để phối hợp cùng với địa phương để chúng tôi giải quyết cái nội dung này.
Trong khi chờ đợi kết luận của các cơ quan chức năng thì khoảng hơn 800 hộ dân tại xã Lai Sơn vẫn đang hàng ngày, hàng giờ sống trong lo lắng.
Ngày 13 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung đã ban hành văn bản số 5546 UBNDT.
Về việc kiểm tra, xác minh vụ việc chôn lấp chất thải nguy hại tại khu vực nêu trên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Công an thành phố chỉ đạo cảnh sát môi trường phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Và các đơn vị có liên quan kiểm tra, xác minh, làm rõ và xử nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với Sở Xây dựng, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn kiểm tra, giám định chất thải chôn được lấp trái phép, khẩn trương có biện pháp khắc phục ô nhiễm môi trường, không để ảnh hưởng đến đời sống, sức khỏe của nhân dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các cơ quan có liên quan báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 25 tháng 12 năm 2019 về các nội dung nêu trên.
Chiều nay tại thành phố Cần Thơ, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cùng lãnh đạo thành phố Cần Thơ đã đến thăm.
Và chúc mừng lễ Giáng sinh 2019 tại Tòa Giám mục Cần Thơ.
Ông Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã thông báo với các vị linh mục những kết quả nổi bật về kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng và đối ngoại của đất nước.
Trong đó có sự đóng góp to lớn của cộng đồng người Công giáo.
Nhân dịp Giáng sinh năm 2019, Tết Dương lịch 2020, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chúc toàn thể đồng bào Công giáo, các vị giám mục, linh mục.
Nam nữ tu sĩ một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc và nhận được nhiều hồng ân của Thiên Chúa. Đồng thời mong muốn các giáo dân tu sĩ tiếp tục thực hiện tốt các phong trào thi đua do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Thay mặt Tòa Giám mục Cần Thơ, Giám mục Chi Bửu Thiên bày tỏ vui mừng trước sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dành cho giáo phận.
Giám mục Chi Bửu Thiên khẳng định, với uy tín, vị trí của mình sẽ tiếp tục vận động đồng bào Công giáo đồng hành cùng dân tộc trong xây dựng và phát triển đất nước, đưa đất nước hoàn thành mọi chỉ tiêu về phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng đã đề ra.
Tại Vĩnh Long, Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị giao ban công tác Đảng và công tác chính trị Công an Nhân dân quý 4 năm 2019. Thiếu tướng Đào Gia Bảo, Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Năm 2019, công tác Đảng và công tác chính trị Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả tích cực, nhiều nội dung quan trọng được triển khai đúng tiến độ theo chương trình đề ra.
Tổ chức quán triệt nghiêm túc, kịp thời các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, nhất là quy định về trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu, nghị quyết về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thiếu tướng Đào Gia Bảo đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục nâng cao nhận thức, trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng về chính trị.
Coi đây là lĩnh vực công tác hàng đầu trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Bên cạnh đó, cần đề cao vai trò nêu gương, trách nhiệm của lãnh đạo, chỉ huy, gương mẫu chấp hành nghiêm kỷ luật, kỷ cương, điều lệnh công an nhân dân.
Thực hiện quy chế phối hợp đảm bảo an ninh trật tự khu vực giáp ranh giữa công an 6 tỉnh Lào Cai, Cao Bằng, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Hà Giang và Yên Bái.
Tại Công an tỉnh Lào Cai vừa tổ chức hội nghị đảm bảo an ninh trật tự khu vực giáp danh công an 6 tỉnh năm 2023.
Năm 2019, việc thực hiện quy chế phối hợp bảo đảm an ninh trật tự khu vực giáp danh công an 6 tỉnh được duy trì có hiệu quả.
Công an các tỉnh đã chủ động bám.
Nắm, dự báo tốt tình hình, phối hợp trao đổi thông tin, chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp, giải quyết có hiệu quả các vụ việc xảy ra tại địa bàn giáp ranh, giải quyết nhiều vấn đề cơ bản, chiến lược, kịp thời có hiệu quả, nhất là trên lĩnh vực an ninh biên giới, an ninh vùng dân tộc, tôn giáo, an ninh nông thôn, phát hiện đấu tranh ngăn chặn kịp thời các hoạt động tuyên truyền, kích động, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc của các thế lực thù địch, chủ động tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia phòng ngừa.
Giác, đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm, tệ nạn xã hội. Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân đã được biểu dương khen thưởng. Cũng trong dịp này, Công an tỉnh Lào Cai, Cụm trưởng Cụm giáp danh Công an 6 tỉnh năm 2019 đã bàn giao cho Công an tỉnh Cao Bằng làm Cụm trưởng Cụm giáp danh Công an 6 tỉnh vào năm 2020.
Thưa quý vị và các đồng chí, bước vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, đảm bảo an ninh mạng, an toàn thông tin đã trở thành vấn đề cấp bách sống còn có liên quan tới lĩnh vực của đời sống xã hội.
Bởi vậy mà việc xây dựng nguồn nhân lực an ninh mạng chất lượng cao, chuyên sâu, đủ khả năng để đối phó với các nguy cơ và các rủi ro trong bảo mật thông tin là một vấn đề cần được ưu tiên hàng đầu.
Và để khắc phục tình trạng trên, bên cạnh những giải pháp về công nghệ thì con người chính là yếu tố then chốt.
Một lớp học ngắn hạn đào tạo cập nhật kiến thức kỹ sư an ninh mạng.
Tại đây, các học viên được trang bị những kiến thức cơ bản về sử dụng máy tính, sử dụng các thiết bị di động, sử dụng khai thác an toàn thông tin trong quá trình trao đổi trên mạng xã hội và các nền tảng công nghệ thông tin khác. Về việc sử dụng nếu như máy tính chẳng hạn, khi mà chúng ta đứng lên rời khỏi máy tính không làm việc nữa.
Chúng ta sẽ lóc máy lại, rồi là thư điện tử khi mà gửi đi chẳng hạn thì chúng ta sẽ nên kiểm tra lưu ý trước khi gửi là chúng ta sẽ gửi cho ai.
Và nội dung email đấy là như thế nào.
Để tránh trường hợp ví dụ như là tên trong đơn vị tổ chức chúng ta có hai người trùng tên nhau, thì cái việc hiển thị lên thì là email thì khác nhau, chúng ta không để ý chẳng hạn, chúng ta vẫn chưa kiểm tra trước khi gửi, chúng ta lại gửi nhầm.
Thì cái đấy cũng là một cái rủi ro liên quan an toàn bảo mật thông tin.
Nhằm trang bị kiến thức cho cán bộ kỹ thuật làm về an toàn thông tin trong các đơn vị chuyên trách về công nghệ thông tin, an toàn thông tin của các bộ ban ngành, các tổ chức tài chính, ngân hàng, tổng công ty, tập đoàn kinh tế nhà nước.
Từ cuối năm 2015.
Nhiều khóa đào tạo ngắn hạn, nâng cao kỹ năng về an toàn thông tin thuộc đề án đào tạo và phát triển nguồn nhân lực an toàn an ninh thông tin đến năm 2020, đề án 99 đã được tổ chức hàng năm theo cả chương trình quốc tế và trong nước.
Chỉ tính riêng từ tháng 6 năm 2019 đã có hơn 300 khóa đào tạo ngắn hạn như thế này được tổ chức tại Việt Nam.
Trung bình, thời lượng đào tạo của khóa học này là 5 ngày và hơn 40% thời lượng là các bài thực hành nâng cao kỹ năng đảm bảo an toàn thông tin.
Tính đến tháng 6.
Năm 2019 thì Cicomtech rất là vinh dự được đồng hành cùng với đề án 99 5 năm từ năm 2015 đến năm 2019.
Và qua cái quá trình đào tạo trong 5 năm đấy thì chúng tôi đã nhìn thấy chương trình về bảo mật đã góp một phần rất là lớn về tính hiệu quả.
Về tính ứng dụng trong cái công tác hàng ngày của các học viên tham dự với chương trình 99.
Theo số liệu thống kê của Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin Truyền thông, tính đến tháng 9 năm.

Cuộc tấn công mạng nhằm vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam.
Cũng trong 9 tháng đầu năm, số lượng địa chỉ IP của Việt Nam nằm trong các mạng máy tính ma là hơn 2 triệu địa chỉ.
Các số liệu này cho thấy sự cải thiện rõ rệt trong công tác đảm bảo an toàn an ninh mạng trong nước so với năm 2018.
Thể hiện sự nâng cấp hệ thống, hướng dẫn đào tạo, nâng cao nhận thức và kỹ năng ứng cứu sự cố trong lĩnh vực an toàn thông tin trên cả nước.
Đề án 99 này cũng góp một phần lớn vào cái việc mà đào tạo đội ngũ cán bộ công nghệ thông tin, an toàn thông tin trong các cơ quan nhà nước.
Đào tạo, đào tạo lại, đào tạo chuyên sâu.
Bởi vì như chúng ta biết, lĩnh vực công nghệ thông tin nói chung hay an toàn thông tin nói riêng là công nghệ thay đổi rất nhanh.
Năm nay có thể như vậy nhưng mà năm sau là công nghệ hoàn toàn khác.
Vì vậy mà cái đề án 99 này cũng tham gia một phần rất lớn liên quan đến đào tạo cán bộ an toàn thông tin.
Không chỉ trong các cái cơ quan nhà nước mà còn có cả các cái ban.
Của các ban của Đảng, các cái tỉnh thành ủy của cả nước chúng ta.
Việc ưu tiên đưa chuyên ngành an toàn thông tin vào các đề án đào tạo được cụ thể hóa bằng đề án 99.
Đã giải quyết phần nào những hạn chế trong đào tạo nguồn nhân lực về an toàn thông tin.
Mục tiêu của đề án 99 là đến năm 2020, ít nhất 80% đội ngũ này được tuyên truyền phổ biến về nguy cơ.
Quy trình điều phối ứng cứu xử lý sự cố mất an toàn thông tin.